Nhằm tiếp tục thực hiện giảm ùn tắc giao thông, giảm tai nạn giao thông.
Năm 2019, Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm sẽ triển khai khoảng 70 dự án giao thông đường bộ.
Trong đó có 45 dự án đường cấp mở rộng, mở mới đường và 23 dự án nâng cấp xây dựng cầu.
Một số công trình đáng chú ý như hầm chui Mai Chí Thọ và cầu vượt Lương Định Của quận 2.
Nút giao 3 tầng ở giao lộ Nguyễn Văn Linh, Nguyễn Hữu Thọ, quận 7.
Đường nối đại lộ Võ Văn Kiệt đến đường cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương.
Cầu vượt hai chiều tại nút giao ngã tư 4 xã, quận Bình Tân.
Trong số 23 cây cầu được nâng cấp xây mới, quận 9 chiếm nhiều nhất với 6 công trình.
Quận Bình Tân có 3 công trình, huyện Nhà Bè có 3 công trình.